Nhiều nước đã nhanh chóng áp đặt các biện pháp trừng phạt Nga sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin ký sắc lệnh sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine vào Nga sau các cuộc trưng cầu ý dân.
Washington đã áp đặt các biện pháp trừng phạt chống lại Hội đồng Liên bang Nga.
Trong danh sách đen của Mỹ đã thêm 169 thành viên của Hội đồng Liên bang, 109 đại biểu Duma quốc gia và một số người trong số đó bị trừng phạt lặp lại.
Bộ Ngoại giao Anh thông báo London đã áp đặt lệnh phong tỏa tài sản và cấm nhập cảnh đối với thống đốc Ngân hàng Trung ương Nga Elvira Nabiullina, đồng thời cấm xuất khẩu một số hàng hóa và dịch vụ quan trọng đối với Nga.
Trong khi đó, chính phủ Nhật Bản đã thông qua quyết định bổ sung 89 mặt hàng, trong đó có nguyên vật liệu và thiết bị dùng để chế tạo vũ khí hóa học và danh sách hàng hóa và công nghệ không được phép xuất khẩu sang Liên bang Nga.
Lệnh cấm mới này sẽ có hiệu lực từ ngày 7 tháng.
Canada cũng mở rộng các biện pháp trừng phạt chống lại Nga. Danh sách đen được bổ sung với 43 cái tên, bao gồm vợ của thư ký báo chí của Tổng thống Liên bang Nga Dmitry Peskov, các con của ông và một số doanh nhân, thành viên gia đình của họ.
canada cũng mở rộng danh sách trừng phạt với ba mươi năm đại diện của danes và lugan các vùng zaporizhia và kherson